Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên chính thức ban hành thông báo số 283 TB UBND về việc thông tin lại một số nội dung báo chí phản ánh liên quan đến việc triển khai dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, tổng diện tích của dự án là 122,52 hectare. Sau khi nhiều cơ quan báo chí phản ánh về việc triển khai dự án này gây tác động đến rừng phòng hộ Phi Lao, ven biển, chắn gió, cát, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tiếp thu, kịp thời chỉ đạo các ngành chức năng và nhà đầu tư tiến hành kiểm tra, rà soát các nội dung liên quan.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, việc triển khai các dự án du lịch ven biển nói chung và dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City nói riêng nhằm khai thác.
Và phát huy lợi thế về tài nguyên du lịch biển, góp phần phát triển kinh tế xã hội của tỉnh theo kế hoạch số 119 ngày 12 tháng 8 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân tỉnh, thực hiện chương trình hành động của tỉnh ủy về đầu tư phát triển đưa du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng giai đoạn
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ tiếp tục chỉ đạo khắc phục những thiếu sót để dự án được thực hiện theo quy định.